Tập đoàn Hoa Sen vừa xuất khẩu lô hàng 17.000 tấn tôn trị giá hơn 14 triệu đô la Mỹ đi Mỹ.
Tại cảng tổng hợp quốc tế Nghi Sơn, xã Hải Hà, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là lô hàng tôn đầu tiên xuất khẩu vào thị trường Mỹ trong năm 2019 của tập đoàn này.
Kết thúc niên độ 2017-2018, sản lượng tập đoàn Hoa Sen đạt gần 1,9 triệu tấn.
Doanh thu đạt hơn 34,4 nghìn tỷ đồng, mức tăng lần lượt là 13% và 32.
So với niên độ trước. Doanh thu nội địa đạt hơn 22.000 tỷ đồng, tăng 34.
Doanh thu xuất khẩu vượt hơn 538 triệu đô la Mỹ, tăng 27% so với niên độ trước.
Lợi nhuận sau thuế của Hoa Sen trong niên độ vừa qua đạt 410 tỷ đồng.
Hiện tại tập đoàn Hoa Sen đang đầu tư các nhà máy sản xuất.
Tại các vị trí chiến lược gần các cảng biển quốc tế.